Chỗ ngủ, chỗ trú. Hàng trăm suất cơm được trao đến tận tay người vô gia cư khắp các phố phường Hà Nội.
Việc làm tuy nhỏ nhưng đầy ắp giá trị nhân văn của nhóm thiện nguyện ấm trong suốt 3 năm qua.
Phố phường Hà Nội lên đèn, dòng người càng thưa dần.
Lúc này, gần 100 suất cơm của nhóm thiện nguyện ấm.
Với hàng chục thành viên lại bắt đầu rong ruổi khắp các con phố, ngõ hẻm của thủ đô để đến với những người vô gia cư.
Nhóm thiện nguyện ấm được thành lập từ năm 2000.
Do chị Nguyễn Hoàng Thảo, 30 tuổi đứng đầu.
Với hàng tuần có từ 20 đến 30 người tham gia để đi phát quà cho người vô gia cư.
Để duy trì hoạt động, ngoài sự giúp đỡ của Hội Chữ Thập Đỏ.
Thì nhóm đã tự bỏ tiền ra.
Cùng với sự giúp đỡ của các bạn trẻ tình nguyện trên cả nước. Chị người sáng lập nhóm là chị Nguyễn Hoàng Thảo.